Thế giới cũng đã ghi nhận tổng cộng hơn 12,1 triệu ca mắc COVID-19, bao gồm hơn 550.000 người tử vong.
Mỹ tiếp tục là tâm dịch lớn nhất thế giới với số ca mắc COVID-19 chiếm 1/4 tổng số ca toàn cầu.
Trong khi số ca mắc mới trong ngày tiếp tục lập kỷ lục.
Riêng trong ngày bảy tháng 7, Mỹ ghi nhận hơn 60.000 ca mắc mới, cao nhất từ trước tới nay.
Tại Brazil, tâm dịch lớn thứ hai, số ca mắc COVID-19 đã vượt 1,7 triệu người, trong đó gần 68.000 người tử vong.
Tại châu Á, Indonesia ngày 8 tháng 7 ghi nhận kỷ lục gần 1.900 ca mắc mới, nâng tổng số người mắc bệnh tại đây lên hơn 68.000 ca.
Tại Paris, Pháp, các phân tích mẫu nước thải mới nhất cho thấy sự xuất hiện của virus SARS-CoV-2 trong những tuần qua. The gates have now opened so that these Parisians are enjoying the greenery.
Song vẫn còn quá sớm để nói về một đợt bùng phát dịch mới.